Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn phường 10 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Sau hơn 3 ngày, công an thành phố Đà Lạt đã xác định được dấu hiệu phạm tội nên đã khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó, vụ sạt lở Ta Luy xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại hẻm số 36, đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt đã khiến 5 người bị thương và 2 người tử vong.
Công trình do công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng làm nhà thầu thi công và thiết kế xây dựng.
Nhà thầu thẩm tra thiết kế là công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Phát Thịnh.
Thời điểm xảy ra sự cố, hạng mục Ta Lui đã hoàn thành thi công khoảng một năm trước.
Hiện chủ đầu tư công trình đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng ký văn bản yêu cầu thủ trưởng các cơ quan liên quan không rời khỏi địa bàn.